Cảnh sát Hàn Quốc cho biết đã tăng cường kiểm soát tại sân bay quốc tế Jeju và nỗ lực truy tìm thủ phạm trong ngày 7 tháng 8.
Sau khi có sự xuất hiện các bài đăng trực tuyến đe dọa đánh bom sân bay quốc tế này và hai sân bay khác.
Trước đó, trên một trang mạng xã hội vào lúc 21 h 07 phút ngày 6 tháng 8 xuất hiện nội dung đe dọa tiến hành đánh bom khủng bố vào sân bay quốc tế Jeju vào lúc 2 giờ sáng mùng 7 tháng 8.
Đối tượng này cho biết một quả bom đã được cài sẵn tại sân bay và đe dọa sẽ đâm những người rời khỏi sân bay.
Sau khi phát hiện bài đăng, cảnh sát đã tiến hành lục soát sân bay trong 2 giờ nhưng không tìm thấy chất nổ.
Trong sáng 7 tháng 8, cảnh sát cũng đã khám xét hai sân bay quốc tế khác là Gimhae và Daegu, sau khi hai sân bay này cũng hứng chịu các mối đe dọa tương tự.
Ngoài việc tăng cường an ninh tại các sân bay, cảnh sát cũng đang nỗ lực truy tìm đối tượng tung các thông tin trên, đồng thời tuyên bố sẽ trừng trị nghiêm khắc.
Các vụ việc này đánh dấu làn sóng cảnh báo mới nhất trong một loạt các mối đe dọa tấn công đã xuất hiện trên mạng và các trang mạng xã hội sau hai vụ việc đâm người bằng dao.
Trong đó có một vụ xảy ra ở cửa hàng bách hóa phía nam Seoul, khiến một người thiệt mạng và 13 người khác bị thương.
Cho đến ngày 6 tháng 8, cảnh sát Hàn Quốc đã bắt giữ 54 người liên quan đến các bài đăng đe dọa giết người trên khắp đất nước.